Nhằm nâng cao nhận thức và sự quan tâm của cộng đồng đối với bệnh Parkinson.
Một bệnh lý thoái hóa thần kinh, ngày 1 tháng 12 tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phối hợp cùng các đơn vị tổ chức giải chạy.
Vì người bệnh Parkinson với thông điệp mỗi bước chạy một niềm vui.
Tham dự chương trình có đại diện của Bộ Y tế, lãnh đạo Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Câu lạc bộ Parkinson cùng hàng nghìn các y bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế.
Những người muốn góp phần lan tỏa ý nghĩa nhân văn tốt đẹp đến với cộng đồng.
Nhất là các bệnh nhân mắc bệnh Parkinson.
Bệnh Parkinson là bệnh lý thoái hóa thần kinh khá phổ biến.
Chỉ đứng sau bệnh Alzheimer, chiếm 2% dân số thế giới, thường gặp ở người trên 65 tuổi.
Hiện bệnh này đang có xu hướng trẻ hóa.
Bệnh Parkinson tiến triển qua nhiều năm với các biểu hiện đặc trưng về vận động.
Như cử động chậm chạp, run rẩy, kể cả khi nghỉ ngơi. Ở giai đoạn sau có rối loạn nhận thức.
Chương trình chạy vì người bệnh Parkinson.
Mang lại sự gắn kết giữa người bệnh và thầy thuốc, giữa người nhà và người bệnh.
Tạo ra sân chơi giao lưu cho người bệnh.
Bên cạnh đó, đây còn là hoạt động thể thao dã ngoại bổ ích.